Kính chào quý vị và các bạn.
Nhắc đến dân ca quan họ Bắc Ninh, có lẽ người ta sẽ hình dung ngay đến hình ảnh Cát Liền Anh trong trang phục khăn xếp áo the.
Còn liền chị thì áo tứ thân, đầu chiết khăn mỏ quạ, tay cầm nón quai thao.
Và miệng thì không ngớt những lời ca câu hát thấm đượm nghĩa tình, làm say đắm lòng người.
Tuy nhiên không nhiều người biết rằng hát quan họ hiện nay lại xuất phát từ tục hát canh, tục hát cổ nhất của quan họ.
Trong chương trình ngày hôm nay, xin mời quý vị và các bạn cùng đồng hành với nhà nghiên cứu âm nhạc Bùi Trọng Hiền.
Để thưởng thức một canh hát quan họ cổ, từ làn điệu, không gian diễn sướng đến trang phục biểu diễn.
Giữa các liền anh, liền chị, quyện trong chất giọng điêu luyện, vừa mẩy vừa dày dặn, cất lên trong tĩnh mịch của đêm.
Không nhạc đệm, chỉ có giọng hát với sự đùa giỡn của thanh âm.
Kẻ hát dẫn, người hát luồn, giai điệu quan họ có thể bật ra đồng điệu.
In đậm tính chuyên nghiệp của nhạc cổ truyền.
Việt Nam. Từ bao đời nay, ở vùng Kinh Bắc đã hình thành nên địa đồ 49 làng quan họ cổ truyền.
Trong đó bao chứa trên dưới 300 làn điệu dân ca quan họ.
Đó là một vùng dân ca tập trung được đánh giá rất cao ở trong nền âm nhạc dân tộc.
Ở mỗi làng quan họ thì lại bao chứa những nhóm xã hội nghệ thuật kết nghĩa với nhau.
Người ta gọi là những bọn quan họ.
Ngày hôm nay đầu xuân chúng ta sẽ cùng trải nghiệm về một làng quan họ cổ.
Để xem được cái không gian sinh hoạt quan họ.
Trong một canh hát quan họ cổ như thế nào.
Ngày xưa thì các làng quan họ kết nghĩa bao giờ cũng ở cách xa nhau.
Thế cho nên là khi đi thì quan họ bạn thường ăn mặc quần áo rất bình thường.
Khi còn cách làng quan họ bạn chừng độ đôi ba cây số.
Thì người ta sẽ dừng lại để bắt đầu tìm cách thay quần áo.
Thì xưa có khi là một điếm canh đê hay là một quán nước ven đường.
Hoặc đơn giản chỉ là một bờ ruộng để thay quần áo.
Ngày hôm nay để cùng trải nghiệm lại cảm giác của người xưa đó.
Tôi cũng mang một bộ quần áo the khăn xếp.
Và tôi cũng vào bờ ruộng tôi thay quần áo.
Trước khi vào dự canh hát quan họ trong làng quan họ cổ.
Xin mời đương quan họ xơi miếng trầu cánh phượng của chị hai, chị ba quan họ chúng em qua câu hát mời giàu đấy ạ. Thì tay. Ôi.
Chào đưa quan họ, chào quê liền anh.
Hôm nay nghe tin làng mở hội, tôi về dự canh hát quan họ cổ của làng.
Vâng, chào anh Hiền, lâu lắm anh mới về đây, mời anh lên nhà nghe một canh hát.
Là lên em ơi, ý à, người ơi, ai ơi nay có thấu, người ơi nay có.
chào đơn quan họ chào đơn quan họ chào đơn quan họ chào đơn quan họ chào đơn quan họ chào đơn quan họ chào đơn quan họ chào đơn quan họ chào đơn quan họ chào đơn quan họ chào đơn quan họ chào đơn quan họ chào đơn quan họ chào đơn quan họ chào đơn quan họ chào đơn quan họ chào đơn quan họ chào đơn quan họ chào đơn quan họ chào đơn quan họ chào đơn quan họ chào đơn quan họ chào đơn quan họ chào đơn quan họ chào đơn quan họ chào đơn quan họ chào đơn quan họ chào đơn quan họ chào đơn quan họ chào đơn quan họ chào đơn quan họ chào đơn